Với hành vi tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 rồi gây rối trật tự tại một siêu thị tại quận 7 vào ngày 29 tháng 8 vừa qua.
Ngày 15 tháng 12, Hồ Hữu Nhân, 41 tuổi, quê ở Tiền Giang, đã bị Tòa án Nhân dân quận 7 tp Hcm.
Tuyên phạt 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Nhân thừa nhận hành vi gây rối tại siêu thị là sai.
Tuy nhiên, bị cáo không thừa nhận tội danh chống người thi hành công vụ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt 1 năm cải tạo không giam giữ về tội chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên, tại phần tuyên án, hội đồng xét xử nhận định trong khi bảo vệ và các nhân viên siêu thị.
Đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch của cơ quan chức năng, hành vi của bị cáo đã phạm vào tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử thấy rằng trong lúc cơ quan chức năng đang gồng mình chống dịch.
Hành vi của bị cáo gây bức xúc cho người dân khắp cả nước.
Để đảm bảo xử lý nghiêm minh, hội đồng xét xử cho rằng cần cách ly bị cáo Nhân ra khỏi xã hội một thời gian.
Không có cơ sở xử phạt cải tạo không giam giữ như đề nghị của Viện Kiểm sát.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên mức án 6 tháng tù giam đối với bị cáo Hồ Hữu Nhân, 41 tuổi, về tội chống người thi hành công vụ.